Từ ngày 6 tháng 3 đến ngày 12 tháng 3, Việt Nam ghi nhận thêm 28 trường hợp mắc virus nCoV.
Trong đó có 17 trường hợp người Việt Nam và 11 trường hợp người nước ngoài.
Nâng tổng số người mắc lên con số là 44 người.
Vào sáng ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã họp với Thường trực Chính phủ.
Và Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch nhằm đưa ra các giải pháp mạnh mẽ hơn.
Quyết liệt hơn trong phòng chống dịch.
Hiện tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe cách ly là 28.979 người.
Trong đó có 440 người cách ly tập trung tại bệnh viện, 11.557 người cách ly tập trung tại cơ sở tập trung.
982 người cách ly tại nhà nơi lưu trú.
Nhấn mạnh sự vào cuộc mạnh mẽ của cả hệ thống chính trị và sự hỗ trợ của người dân thủ đô.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc ở mọi cấp, mọi ngành.

nhấn mạnh sự vào cuộc mạnh mẽ của cả hệ thống chính trị và sự hỗ trợ của người dân thủ đô với tinh thần chống dịch
hiện tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch là hai mươi tám chín trăm bảy mươi chín người